Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị.
Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Trương Đức Giang.
Đang có chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt hoan nghênh Ủy viên trưởng Trương Đức Giang.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao của Đảng và Nhà nước Trung Quốc thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Chúc mừng thành công của hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 18 của Trung Quốc.
Chủ tịch nước tin tưởng rằng chuyến thăm Việt Nam lần này của Ủy viên trưởng Trương Đức Giang.
Sẽ góp phần quan trọng vào việc củng cố và phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Phát triển ổn định, bền vững.
Trong thời gian tới, Chủ tịch nước mong muốn lãnh đạo hai đảng và hai nước cần tăng cường duy trì trao đổi.
Tiếp xúc thường xuyên với những hình thức linh hoạt.
Thực tiễn cho thấy việc làm này hết sức quan trọng, giúp hai đảng, hai nước phát triển lành mạnh và ổn định.
Đúng với mong muốn của lãnh đạo Đảng, Nhà nước hai nước qua nhiều thời kỳ đã dày công vun đắp.
Trân trọng chúc mừng nhân dân Việt Nam đã giành được thành tựu to lớn dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ủy viên trưởng Nhân đại Trung Quốc Trương Đức Giang vui mừng thông báo về kết quả hội đàm tốt đẹp với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Hai bên đã trao đổi sâu rộng về các biện pháp tăng cường hơn nữa giao lưu hợp tác giữa nhân đại Trung Quốc với Quốc hội Việt Nam.
Cho rằng với sự nỗ lực của cả hai bên, những năm qua, quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng đi vào thực chất trên mọi lĩnh vực, đặc biệt là nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Ủy viên trưởng Trương Đức Giang cho rằng, nhiệm vụ quan trọng trong giai đoạn hiện nay là thực hiện một cách mạnh mẽ các nhận thức chung mà lãnh đạo hai nước đã thống nhất và triển khai hiệu quả trên thực tế.
Nhân dịp này, Ủy viên trưởng Nhân đại Trương Đức Giang đã chuyển lời mời Chủ tịch nước Trần Đại Quang của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình sang thăm chính thức Trung Quốc trong thời gian thích hợp.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang vui vẻ nhận lời và nhờ chuyển lời mời đến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình sang thăm Việt Nam và dự hội nghị APEC vào năm 2000.